Do máy bay Mỹ ném bom, đồng chí Lê Trọng Cán có dịp trở lại chiến trường khốc liệt của những người lính phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thanh Hóa.
Cảnh vật tuy đã có sự đổi thay, nhưng những hình ảnh chiến đấu với giặc lửa thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước của ông cùng đồng đội vẫn còn nguyên trong ký ức.
cảnh vật tuy đã có sự đổi thay nhưng những hình ảnh chiến đấu với giặc lửa thời kỳ kháng chiến chống mỹ cứu nước của ông cùng đồng đội vẫn còn nguyên trong ký ức
Tại đây, hơn 20 cán bộ chiến sĩ của đơn vị phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Thanh Hóa đã tham gia trận địa lửa trong điều kiện thiếu thốn phương tiện, thiết bị chữa cháy.
Những người lính cứu hỏa đã phát huy tinh thần quả cảm, mưu trí, dũng cảm, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng nghiệp vụ khác, làm tốt nhiệm vụ chữa cháy, bảo đảm an toàn tài sản của nhà nước.
Trong cái quá trình là mình chữa cháy như thế.
Là có một số anh em nó bị bỏng.
Rồi một số là do khói của xăng là nó bị mờ mắt.
Nhưng mà trong cái hoàn cảnh như thế.
Nhưng mà với cái tinh thần là vừa là mưu trí vừa là bình tĩnh.
Và anh em phải nói cũng là hết sức là dũng cảm.
Thì mình vật lộn với cái đám cháy trong 3 tiếng đồng hồ.
Thì sau kết quả thì mình mới dập tắt được hoàn toàn.
Kết quả là sau cái trận chữa cháy đấy.
Thì chúng ta cứu được là 1.665 tấn xăng dầu, trên 2.000 tấn.
Những năm tháng của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Thanh Hóa là địa bàn trọng điểm bị máy bay, tàu chiến Mỹ oanh tạc, bắn phá ác liệt suốt ngày đêm.
Nhiệm vụ công tác phòng cháy chữa cháy lúc này được gắn liền với công tác phòng không.
Sơ tán và xây dựng lực lượng dân phòng, tổ chức cứu chữa các vụ cháy do máy bay Mỹ đánh phá gây ra.
Thời kỳ này, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu.
Nạn cứu hộ công an tỉnh Thanh Hóa đã nêu cao tinh thần dũng cảm.
Không sợ hy sinh, xả thân vào nơi khói lửa, bom đạn ác liệt của giặc Mỹ.
Dập tắt nhiều vụ cháy lớn, bảo vệ an toàn tài sản của nhà nước, tính mạng của người dân.
Trong đó, nhiều đồng chí đã anh dũng hy sinh, nhiều đồng chí bị thương.
Để lại một phần máu xương vì hòa bình độc lập của đất nước.
Vụ chữa cháy khu lắp ráp tên lửa của quân đội tại Đồi Nhơm, huyện Triệu Sơn năm 1997.
Cũng là một chiến công điển hình.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thanh Hóa ngày đó.
Khi máy bay nó đánh phá thì để xảy ra cháy xăng dầu.
Rồi một số các cái khu vực kho dự trữ về chiến lược.
Ví dụ như lương thực, rồi là thực phẩm.
Và đặc biệt đó là vào cái khu vực mà lắp ráp tên lửa, cho nên là đã gây cháy ở khu vực đấy.
Thì trong cái trận chiến đấu đấy, chữa cháy đấy thì là.
Có một đồng chí của mình hy sinh.
Là đồng chí Lê Văn Anh.
Thì trong cái quá trình khi làm nhiệm vụ.
Thì do có một cái đầu đạn tên lửa.
Là nó bị quá trình nó bị đốt nóng.
Và nó bị nổ.
Thì lúc đó toàn bộ cái mảnh của nó là găm vào người cái đồng chí Lê Văn Hành.
Và đồng chí đã hy sinh.
Cùng với hai cán bộ dân phòng của huyện Triệu Sơn.
Và cái trận đó là toàn bộ anh em ở trong đội là phải chữa cháy 4 tiếng đồng hồ.
Thì mình mới dập tắt được toàn bộ cái đám cháy đó.
Và đồng thời bảo vệ được 20 tấn nhiên liệu của cái tên lửa.
Lắp ráp tên lửa.
Và trong đấy có hai quả tên lửa đã lắp sẵn.
Và mình bảo vệ được an toàn.
Trong cuộc chiến đấu oanh liệt với đế quốc Mỹ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã trực tiếp chiến đấu 123 trận.
Cứu được hơn 3.000 tấn xăng dầu.
Hơn 8.000 tấn lương thực.
Hơn 3.000 tấn đạn dược.

Và nhiều hàng hóa quân trang quân dụng.
Hàng nghìn nóc nhà.
Cứu sống nhiều người bị sập hầm.
Những chiến công đó đã góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang.
Của lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa.
Và cho đến nay.
Trang sử hào hùng của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân đầu tiên.
Của công an tỉnh Thanh Hóa.
Đang được các thế hệ cán bộ chiến sĩ trẻ viết tiếp.
Chúng tôi cho rằng cái việc mà phát huy cái truyền thống.
Của các thế hệ cha anh đi trước.
Đã có những chiến công thành tích.
Để được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận.
Là một đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang.
Chúng tôi luôn luôn khắc ghi và quán triệt đến cán bộ chiến sĩ.
Những cái hành động cao đẹp.
Những cái hy sinh, mất mát của các thế hệ đi trước.
Để cán bộ chiến sĩ thấy được.
Đấy là nhiệm vụ vẻ vang.
Của những người chiến sĩ chữa cháy trong thời bình.
Và từ đấy thì.
Tạo được.
những cái niềm tin động lực
Cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Những năm tháng đi qua là một chặng đường khó khăn vất vả.
nhưng đầy vinh quang đối với cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thanh Hóa.
Đó không chỉ là niềm tự hào mà còn là động lực. Được.
Để các thế hệ cán bộ chiến sĩ hôm nay.
Tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của đơn vị.
Nỗ lực bảo vệ thành quả mà các thế hệ đi trước đã đạt được.
Góp phần vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội.
Khẳng định là lực lượng chủ công nòng cốt trên mặt trận.
Chống giặc lửa, bảo vệ bình yên.